Kiên Giang về hành vi giết người. Trước đó vào khoảng 23 giờ ngày 11 tháng 6, Tây và một số người bạn đến hát karaoke tại một quán nhậu ở xã Bình An, huyện Châu Thành.
Đồng thời gọi một số tiếp viên nữ vào phục vụ.
Đến khoảng 2 giờ sáng khi kết thúc cuộc vui, do không trả tiền bo cho các tiếp viên.
Nên nhóm của Tây đã xảy ra mâu thuẫn và đánh nhau với nhân viên của quán.
Tây lấy dao đâm vào ngực làm một nhân viên tử vong.
Gây án xong, Tây cầm dao bỏ về nhà thì bị công an bắt giữ.
Lực lượng công an thành phố Cần Thơ bất ngờ kiểm tra căn nhà ở phường Hưng Lợi.
Quận Ninh Kiều, thành phố Cần Thơ, do đối tượng Bùi Đức Tiến làm chủ, phát hiện số lượng lớn ma túy đá.
Cùng bị bắt với đối tượng Tiến là Nguyễn Thị Cẩm Tú, vợ của Tiến, chú huyện Gò Quao, tỉnh Kiên Giang.
Tại thời điểm kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện hơn 57 gam hạt tinh thể màu trắng dạng đá.
Mà đối tượng khai là ma túy đá, hơn 10 triệu đồng tiền Việt Nam cùng các dụng cụ để sử dụng ma túy.
Gói thuốc lá điếu do nước ngoài sản xuất mang nhãn hiệu Z Hero.
Vừa bị công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu phát hiện thu giữ.
Tại cơ quan công an, đối tượng Đỗ Thị Ẩn, chủ số hàng trên không xuất trình được hóa đơn chứng từ.
Chứng minh nguồn gốc xuất xứ của hàng hóa.
Số thuốc lá này Ẩn mua của một người đàn ông không quen biết với giá 200 triệu đồng.
Rồi đưa về cất giấu tại ấp Mỹ Hòa, xã Long Mỹ để bán lấy tiền.
Tại Lạng Sơn, Công an huyện Văn Lãng vừa bắt giữ 3 đối tượng có hành vi buôn bán gần 120 kg pháo nổ.
Tổ công tác khi làm nhiệm vụ tại khu vực bãi đất trống gần đường quốc lộ 4A.
Thuộc thôn Khơ Đa, xã Tân Mỹ đã bắt quả tang hai đối tượng là Bùi Văn Hoàn và Hoàng Văn Mạnh.
Đang có hành vi buôn bán pháo nổ.
Tăng vật thu giữ 84 hộp pháo nổ loại 36 quả một hộp với tổng trọng lượng 119 kg.
Điều tra mở rộng, lực lượng công an tiếp tục bắt khẩn cấp đối tượng Nguyễn Văn Đoá là đồng phạm trong vụ việc.
Chiều ngày 22 tháng 6 tại xã Ba Nam, huyện Ba Tơ, tỉnh Quảng Ngãi xảy.
Lốc xoáy kinh hoàng làm hàng chục ngôi nhà dân, trụ sở cơ quan tốc mái, thiệt hại tài sản nặng nề.
Tại thôn Xà Râu, làng Rút 1 và làng Rút 2 xuất hiện cơn lốc xoáy càn quét, thổi tung hàng chục mái nhà của người dân.
Trạm y tế xã Ba Nam bị lốc xoáy cuốn bay toàn bộ mái cách xa 100 mét, nhiều tài sản thiết bị trong trạm y tế bị hư hỏng.
Ngoài ra, bưu điện văn hóa xã cũng bị lốc xoáy cuốn tốc mái. Cơn lốc xoáy kinh hoàng còn gây ngã đổ cây dọc đường vào xã.
Hải đội 2 Bộ đội Biên phòng Quảng Bình vừa cứu thành công tàu cá QB 98469 TS cùng 4 thuyền viên ở xã Quảng Minh, thị xã Ba Đồn gặp nạn trên biển vào bờ an toàn.
Trước đó vào lúc 8 giờ 30 phút ngày 21 tháng 6, Hải đội 2 Bộ đội Biên phòng Quảng Bình nhận được tin báo tàu cá QB 98469 TS trên tàu gồm 4 ngư dân.
Do ông Hoàng Ngọc Thắng làm thuyền trưởng bị thủng đáy, nước ngập nhanh vào khoang.
Sau gần 3 tiếng xuất phát, đến gần 11 giờ cùng ngày.
Hải đội đã phát hiện và tiếp cận được tàu cá, kịp thời đưa người gặp nạn vào bờ trong tình trạng sức khỏe ổn định.